Tri cục Kiểm lâm Quảng Nam cho biết, ngay sau khi nhận được thông tin về vụ phá rừng tại xã Trà Sơn, huyện Bắc Trà My.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã chỉ đạo các cơ quan chức năng của tỉnh và chính quyền địa phương tiến hành kiểm tra hiện trường.
Để xác định mức độ thiệt hại và xử lý nghiêm các đối tượng chặt phá rừng cũng như những tổ chức cá nhân có liên quan.
Bước đầu, lực lượng chức năng đã phát hiện tại xã Trà Sơn có 8 cây gỗ các loại bị chặt hạ trái phép.
Gồm 6,7 mét khối gỗ tròn và 0,5 mét khối gỗ xẻ.
Theo người dân địa phương, việc chặt phá rừng ở khu vực giáp danh giữa các xã Trà Sơn, Trà Tân và Trà Giang, huyện Bắc Trà My.
Xảy ra từ nhiều năm nay nhưng chưa được chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng ở Quảng Nam xử lý rứt điểm.
Công tác tuần tra, kiểm tra, phát hiện và xử lý các đối tượng phá rừng ở khu vực này chưa được thường xuyên và còn nhiều bất cập.
Thông tin đại chúng thì có phản ánh về tình hình phá rừng ở chỗ Trà Sơn vừa rồi.
Chúng tôi về phía chi cục cũng đã cử cái đoàn kiểm tra của chi cục do đồng chí Phó Chi cục trưởng làm trưởng đoàn lên kiểm tra và làm việc với huyện.
Để có cái biện pháp mà xử lý kiên quyết những cái vụ phá rừng thế này.
Và chúng tôi cũng đã bố trí lực lượng đội kiểm lâm cơ động số 1 của tỉnh tăng cường lên cái vùng này.
Ngay khi được thông tin từ các cơ quan báo chí phản ánh về.
Vụ việc phá rừng xảy ra ở huyện Bắc Trà My.
Thì chúng tôi đã chỉ đạo cho lực lượng kiểm lâm và chính quyền địa phương lập tức lên để kiểm tra hiện trường.
Và đến nay đã có cái báo cáo sơ bộ bước đầu về cái tình trạng cái vụ phá rừng này.
Tuy nhiên đây là mới chỉ là kết quả báo cáo ban đầu.
Và tôi đã yêu cầu lực lượng kiểm lâm tiếp tục đưa lực lượng cơ động lên để đi sâu hơn, kiểm tra kỹ hơn.
Đối với vụ việc này thì chúng tôi đang tích cực phối hợp với các cơ quan để mà kiểm tra.
Để đánh giá cái việc phá hoại rừng và sẽ có những cái biện pháp nghiêm khắc để xử lý tất cả các cái cá nhân có liên quan.
Cũng theo ông Thanh, từ cuối năm hai nghìn.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã chỉ đạo cho các địa phương và ngành có liên quan về những biện pháp rất mạnh mẽ.
Trong công tác quản lý, bảo vệ rừng và quy rõ trách nhiệm của người đứng đầu của các địa phương.
Và các đơn vị có liên quan.
Do vậy, hiện tại tỉnh đang chỉ đạo các cơ quan chức năng của tỉnh khẩn trương vào cuộc kiểm tra, thống kê rừng bị tàn phá.
Từ đó có biện pháp xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.